Cũng trong sáng nay tại Hà Nội, đồng chí Đại tướng Giáo sư Tiến sĩ Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã tới dự và chỉ đạo lễ khai giảng lớp bồi dưỡng cập nhật kiến thức mới.
Kiến thức nâng cao cho cục trưởng, giám đốc và tương đương năm 2020.
Với 9 chuyên đề mang tính chiến lược, lớp bồi dưỡng có ý nghĩa thiết thực đối với các đồng chí học viên.
Để vận dụng trong lãnh đạo chỉ đạo toàn diện, có hiệu quả các mặt công tác công an tại đơn vị địa phương.
Lớp bồi dưỡng cập nhật kiến thức mới, kiến thức nâng cao cho các đồng chí cục trưởng, giám đốc và tương đương năm 2023.
Được cập nhật 9 chuyên đề và báo cáo chuyên đề tập trung giới thiệu những vấn đề về chính trị, pháp luật.
Gồm xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới. Xây dựng nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa.
Hoàn thiện hệ thống pháp luật về an ninh trật tự, tư duy mới về bảo vệ an ninh quốc gia, lãnh đạo chỉ đạo.
Công tác phòng chống tham nhũng tiêu cực ở Việt Nam hiện nay, chính sách một số nước lớn ở Việt Nam.
Và những vấn đề đặt ra đối với công tác đảm bảo an ninh trật tự, chuyển đổi số quốc gia, xây dựng, khai thác.
Sử dụng dữ liệu quốc gia đáp ứng yêu cầu đảm bảo an ninh trật tự trong tình hình mới.
Phát biểu tại lễ khai giảng, Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định việc bồi dưỡng cập nhật kiến thức mới.
Kiến thức nâng cao cho các đồng chí cục trưởng, giám đốc và tương đương nhằm xây dựng đội ngũ cán bộ lãnh đạo.
Chỉ đạo, nhất là đội ngũ cấp chiến lược, đáp ứng yêu cầu, ngang tầm nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia.
Đảm bảo trật tự an toàn xã hội và xây dựng lực lượng công an nhân dân trong tình hình mới.
Thời gian bồi dưỡng tuy không dài, nhưng chương trình bồi dưỡng gồm 9 chuyên đề mang tính chiến lược.
Có ý nghĩa thiết thực đối với các đồng chí học viên để vận dụng trong lãnh đạo.
Chỉ đạo toàn diện, có hiệu quả các mặt công tác công an tại đơn vị, địa phương.
Ngay sau lễ khai giảng, Bộ trưởng Tô Lâm đã trực tiếp truyền đạt chuyên đề xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Theo nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.